xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Như thế này diễn ra đều đặn các ngày trong tuần. Đây cũng là mô hình hoạt động của dự án khởi nghiệp xưởng sáng tạo Creative Gara do anh Phạm Quý Phúc cùng những cộng sự của mình sáng lập nên. Trước khi xây dựng Creative Gara, tôi đã có một thời gian làm trong ngành xuất bản.
Đặc biệt là thời gian làm tại công ty văn hóa giáo dục Long Minh.
Là một đơn vị chuyên xuất bản sách toán và sách khoa học cho thiếu nhi.
Chính vào thời gian này tôi được học, được đọc rất nhiều các cái tài liệu về giáo dục.
Các cái cuốn sách về khoa học kỹ thuật cho các bạn nhỏ.
Chính vì thế mà từ thời gian đó tôi đã có.
Ấp ủ sẽ mở một cái xưởng nho nhỏ.
Để cho các con được chơi, được tự do, được sáng tạo, được thực làm.
Tôi phát hiện ra trong quá trình các con đến xưởng làm mộc.
Thì các con lại thực sự là thích những cái món đồ mà chưa được hoàn thiện.
Và phải được tự tay mình làm, tự tay cưa cắt, tự tay đóng đinh để có thể làm ra món đồ đấy.
Sau đó thì bạn bè của các con của bạn bè bắt đầu đến chơi.
Và dần dần thì xưởng như một cái lẽ tự nhiên.
Nó cứ lớn dần lớn dần và bắt đầu tôi làm chuyên nghiệp.
Tôi dành chọn thời gian để làm Creative Gara.
Xưởng Creative Gara ngay từ tên gọi đã thể hiện sự độc đáo.
Bởi lẽ, những đứa trẻ đến đây được tự do sáng tạo đồ chơi bằng chính những vật dụng quen thuộc quanh mình.
Từ những thứ giản đơn như mảnh gỗ nhỏ, chai lọ vứt đi, sỏi đá.
Hay những nguyên liệu gần gũi với đời sống hàng ngày như hạt đỗ, hạt vừng.
Mỗi lớp học là khoảng không gian và thời gian mà các bạn nhỏ được tự do sáng tạo.
Phát huy trí tưởng tượng cũng như khả năng phát kiến của bản thân.
Hiện tại, Creative Gara có 3 nhóm lớp chính.
Thứ nhất là các buổi trải nghiệm cho các nhóm lớp, trường.
Với một chủ đề nhất định để cho học sinh có trải nghiệm về lao động.
Tại những workshop này, các bạn nhỏ từ 4 cho đến 15 tuổi.
Đều có thể tham gia trải nghiệm làm thợ mộc.
Khám phá công việc của một thợ mộc đích thực.
Tìm hiểu công việc, đồ nghề, hoạt động của xưởng mộc.
Vận dụng các kiến thức khoa học, toán học và vật lý để sáng tạo ra các sản phẩm của chính mình.
Các hoạt động tại xưởng đều được xây dựng theo khung chương trình.
Bao gồm các phần như khởi động, tham quan xưởng mộc, làm workshop theo chủ đề.
Những buổi trải nghiệm này thường diễn ra vào những ngày.
Trong tuần. Dịp cuối tuần là các chủ đề có sẵn.
Ngoài ra, Creative Gara còn có một lớp học đặc biệt nữa.
Đó là câu lạc bộ STEAM Mộc.
Với những khóa học dài hạn trong khoảng 3 tháng.
Sẽ là nơi trổ tài của các thợ mộc nhí.
Thông qua vui chơi, con trẻ sẽ có thêm tình yêu lao động.
Các con là thợ mộc STEAM, là kỹ sư, kiến trúc sư.
Là nghệ sĩ sáng tác nghệ thuật độc đáo từ gỗ.
Tất cả những chương trình, giáo trình Creative Gara xây dựng nên.
Đều được tiếp cận từ mô hình giáo dục phổ biến ở Mỹ và một số quốc gia trên thế giới.
Đây là chương trình giảng dạy dựa trên ý tưởng xây dựng cho người học.
Những kiến thức, kỹ năng liên quan đến các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Theo cách tiếp cận liên môn, kết hợp tất cả các lĩnh vực vào cùng một mô hình học tập gắn kết.
Dựa trên các ứng dụng thực tế.
Với những lứa tuổi mà các bạn nhỏ còn khá nhỏ.
Ví dụ như là từ độ tuổi từ 4 tuổi đến 6 tuổi.
Chúng ta có những sản phẩm giúp các bạn nhỏ có thể định hình về màu sắc, định hình về hình khối.
Với những bạn nhỏ tuổi lớn hơn một chút là khoảng tầm cấp 1.
Chúng ta có những sản phẩm bắt đầu liên quan một chút đến công việc đóng đinh, công việc cưa cắt.
Như có thể là chúng ta sẽ làm một vài chiếc máy bay cũng như là một vài chiếc ô tô.
Những thứ rất là thân thiện.
Với cả cuộc sống hàng ngày của chúng ta.
Xưởng mộc để rèn luyện, đến cho các con rèn luyện.
Tính kiên nhẫn, kiên trì và sáng tạo.
Giúp các con hiểu được cái giá trị và thêm yêu cái tình yêu của lao động.
Ngoài ra, xưởng cũng là nơi để các con đến có thể là tự tạo ra các món đồ chơi.
Nhưng không chỉ để chơi mà để học.
Các con được làm, được thực làm, được tự tay tạo ra các nguyên liệu.
Được tự tay thiết kế, được học các bài học về khoa học.
Về lịch sử, về công nghệ, về toán học và nghệ thuật.
Để xây dựng và phát triển một dự án khởi nghiệp có ý nghĩa như vậy.
Anh Phạm Quý Phúc và những người bạn đồng hành của mình.
Cũng đã trải qua rất nhiều khó khăn và thử thách.
Trong đó, trở ngại lớn nhất để Creative Gara phát triển.
Đó chính là vấn đề về mặt nhân sự.
Khi tôi bắt đầu làm xưởng mộc thì nó rất là nhỏ.
Nó rất là tự nhiên.
Lúc đấy thì cũng có kinh nghiệm điều hành công ty xuất bản.
Điều hành một công ty dược.
Nên cái việc mà làm các cái quy trình, làm hệ thống.
Cũng như là sắp xếp cái công việc.
Nó cũng giảm được rất là nhiều cái công sức.
Tuy nhiên là cái lực lượng lao động.
Trong ngành rất là việc ngành STEM rất là mới.
Đặc biệt là cái việc là.
Cần phải có những người thợ.
Vừa cần phải biết làm.
vừa cần phải biết sử dụng
Máy móc công nghệ.
Vừa có thể là hướng dẫn được các bạn nhỏ.
Thì đấy là cả một cái vấn đề rất là lớn.
Mô hình xưởng sáng tạo này vốn kém.
Về mặt kỹ thuật.
Vì vậy nên trước khi ra mỗi một sản phẩm.
Anh Phúc và những người cộng sự của mình.
Đều phải nghiên cứu xem các bạn nhỏ.
Sẽ làm như thế nào?
Phải đặt mình vào vị trí của trẻ.
Để có thể tính toán các thao tác.
Cũng như thời gian thực hiện trong khoảng thời gian bao lâu.
Ngoài ra, yếu tố về an toàn.
Cũng phải được đặt lên hàng đầu.
Mỗi bàn sẽ có một người hướng dẫn.
Giám sát để bảo đảm an toàn cho các bạn nhỏ.
Các dụng cụ thực hành như bào, cưa.
Cũng được chế tạo riêng.
Phù hợp và an toàn với các em.
Đối với những người thợ ở xưởng sáng tạo.
Với Gara đó là.
Phải làm sao đảm bảo.
Những sản phẩm phôi nguyên liệu của mình phải là sạch sẽ.
Và phải an toàn nhất.
Khi các bạn nhỏ làm sản phẩm.
Không có những cái nguy hiểm gì xảy ra với các bạn nhỏ.
Trong công việc thì cái khó khăn nhất là.
Khi mà sản xuất phôi nguyên liệu.
Nhất là trong những công việc ngành mộc như thế này.
Làm sao mà phải thật sự là đơn giản.
Và dễ làm.
Dễ thao tác cho các bạn nhỏ.
Và lại phải đạt được đến những cái thẩm mỹ.
Còn đối với mỗi giáo viên tại Creative Gara.
Sự nhiệt tình và kiên nhẫn.
Là điều không thể thiếu.
Trong cái quá trình mà mình đứng lớp với các bé.
Thì cũng có rất nhiều cái khó khăn ạ.
Với những bạn nhỏ.
Cái tố chất.
Thì các bạn sẽ tiếp thu nhanh hơn một chút.
Nhưng với những bạn nhỏ chậm hơn.
Thì mình cũng phải có một cái sự kiên trì nhất định.
Dành cho các bạn.
Khi mà trong cái quá trình hướng dẫn các bạn nhỏ.
Thì mình cũng phải từ tốn.
Dần dần giúp các bạn có thể là.
Đóng được từng cái đinh một.
Làm sao để các bạn không nản chí.
Trong cái việc làm sản phẩm của mình.
Mỗi một sản phẩm dịch vụ mới.
Trên thị trường.
Việc thuyết phục các khách hàng là điều quan trọng nhất.
Tốn nhiều thời gian nhất.
Đối với Creative Cara cũng vậy.
Do là một chương trình mới cho nên là khách hàng cũng.

Cũng chưa biết đến.
Cho nên là cái việc tìm kiếm.
Cái tập khách hàng nó cũng là một cái rào cản.
Đối với Creative Dara.
Đối với những cái khó khăn.
Mà Creative Dara gặp phải.
Thì cũng từng bước để khắc phục.
Khó khăn.
Và nó không chỉ là ngày một ngày hai.
Mà phải kiên định với những mục tiêu.
Và những cái định hướng mà.
Phía công ty đã đặt ra.
Và cái sản phẩm.
Kiên định với cái sản phẩm của mình.
Và luôn luôn tạo ra những cái sản phẩm.
Mới và mang tính sáng tạo hàng ngày.
Tất cả những cố gắng nỗ lực của anh Phúc.
Và những cộng sự đã được điền đáp.
Đến nay, sau 3 năm hoạt động.
Creative Gara đã có những kết quả.
Thực sự đáng ghi nhận.
Sau 3 năm phát triển.
Rất nhiều các trường học.
Các tổ chức.
Và đón các bạn.
Từ tất cả các ngày trong tuần.
Mỗi lượt đến.
Có thể từ 20, 30 bạn nhỏ.
Có thể đến được 200 hoặc 300 bạn nhỏ.
Đến với Creative Gara.
Đối với tất cả các thành viên.
Trong xưởng, niềm vui lớn nhất.
Mà họ có được chính là sự đón nhận.
Nhiệt tình của những cô bé, cậu bé.
Những khách hàng thực sự.
Đó cũng là động lực to lớn đối với.
Creative Cara trên con đường phát triển.
Con thấy.
Nó em thấy nó rất là vui ạ.
Hoạt động ngày hôm nay rất vui.
Và bổ ích cho bọn con.
Sau khi làm xong con muốn về nhà.
Ngay để khoe với mẹ.
Đối với bạn nhỏ thì tôi thấy là.
Cái hứng thú của các bạn rất là lớn.
Khi đến với Creative Gara.
Vì đó là một cái môi trường.
Mà gần như là lần đầu tiên các bạn nhỏ được trải nghiệm.
Được tham quan.
Cũng như là.
Có khoảng thời gian.
Có thể là cùng với bố mẹ.
Làm những cái sản phẩm.
Rất là thú vị như thế.
Ngoài ra thì.
Thời gian làm sản phẩm đó.
Cái kỹ năng.
Cái hứng thú của bạn rất là tuyệt vời.
Các phụ huynh học sinh cũng.
Rất là tin tưởng và giới thiệu rất là nhiều.
Và từ đó cái tập khách hàng.
Của Creative Para cũng tăng lên rất là nhiều.
Thì hiện nay phía Creative Ga.
Không chỉ có những khách hàng đơn lẻ.
Mà có rất là nhiều các cái đơn vị.
Và những cái trường học đã.
Cho học sinh đến để các con.
Được tham gia trải nghiệm chương trình.
Không chỉ dừng lại ở đó.
Anh Phúc cùng với những người bạn đồng hành của mình.
Không tự hài lòng với hiện tại.
Mà mong muốn sẽ xây dựng.
Và phát triển Creative Gara.
Ngày một lớn mạnh hơn.
Tôi mong muốn.
Mỗi gia đình đều có một cái gara nhỏ.
Nó như là một cái hộp.
Dụng cụ thôi.
Có búa, có đinh, có kìm, có tuốc lô vít.
Để các bạn nhỏ ở nhà.
Có thể tự làm các cái đồ chơi cho mình.
Tự sửa xe đạp.
Tôi cũng mong muốn là.
Ở mỗi trường học đều có một cái xưởng.
Để các bạn học sinh được học qua thực làm.
Được học phương pháp STEM.
Học qua phương pháp STEM.
Để các bạn có thể là phát huy được.
Cái khả năng sáng tạo.
Cũng như là tiếp cận được cái khả năng.
Và cũng tiếp cận được khoa học.
Công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Xưởng sáng tạo Creative Gara.
Đúng như tên gọi của nó.
Ở đây, các em có thể tự tay.
Làm nên những mơ ước của mình.
Cũng là nơi có thể đánh thức cả những đứa trẻ.
Bên trong mỗi người cha, người mẹ.
Từ tình yêu của những ông bố.
Anh Phúc hy vọng không chỉ tạo nên.
Một không gian sáng tạo cho riêng con trẻ.
Mà còn của cả bố mẹ đến đây.
Để cùng con trải nghiệm.
Truyền cảm hứng đam mê cho trẻ.
Rèn cho các em kỹ năng.
Và thái độ tích cực với lao động.
Để từ đó có mục tiêu trong cuộc sống.
Đây chính là tâm niệm.
Và cũng là mục tiêu trong suốt quá trình khởi nghiệp.
Của anh Phạm Quý Phúc.
Và những dịch vụ, sản phẩm.
Mang nhiều ý nghĩa cho giáo dục trẻ nhỏ.
Đã dẫn lối để anh Phúc vượt qua thử thách.
Và khởi nghiệp thành công.